Ngày 26 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Kỷ lục gia Việt Nam tổ chức Kỷ lục Việt Nam phối hợp Cục Bản quyền tác giả.
Viện Sở hữu trí tuệ tp hcm tổ chức chương trình Hội kỷ lục Việt Nam lần thứ 37.
Và chào mừng Ngày sở hữu trí tuệ thế giới năm 2019.
Đây là kỳ hội ngộ kỷ lục gia Việt Nam đầu tiên được tổ chức đúng vào ngày sở hữu trí tuệ thế giới IP Day.
Tháng 4 năm 2019 nhằm nâng cao nhận thức con người, cùng nhau tìm hiểu và cổ vũ cho những đóng góp.
Của sở hữu trí tuệ đối với sự phát triển chung của quốc gia, vì những đổi mới sáng tạo và vì cuộc sống con người.
Tại sự kiện lần này diễn ra nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật từ các nhà kỷ lục gia.
Và đặc biệt, chương trình ra mắt tổ chức trí nhớ Việt Nam, trao chứng nhận cấp độ trí nhớ cho các tuyển thủ nhí.
Tổ chức Kỷ lục Việt Nam vinh danh 20 kỷ lục gia sống bằng sáng tạo nhân ngày sở hữu trí tuệ 2000.